Australia bước vào ngày đầu tiên của tháng 11 với tin vui.
Lần đầu tiên không ghi nhận ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng nào sau gần 5 tháng.
Theo Bộ trưởng Y tế Australia ông Greg Hunt, bang Victoria, điểm nóng COVID-19 của nước này.
Thông báo không phát hiện ca nhiễm mới và tử vong nào trong ngày thứ hai liên tiếp.
Như vậy, đây là lần đầu tiên kể từ ngày 9 tháng 5, quốc gia châu Đại Dương này không có ca mắc mới.
Trong cộng đồng kể từ khi dịch bùng phát tới nay.
Australia ghi nhận khoảng 27.500 ca mắc COVID-19.
Ít hơn nhiều so với đa số những quốc gia phát triển khác.
Kết quả này có được nhờ chính phủ Australia đã nhanh chóng đóng cửa biên giới.
Áp đặt giãn cách xã hội, tiến hành xét nghiệm rộng rãi và truy vết.